Theo Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam, vào khoảng 15 h 30 phút ngày hôm qua.
Đơn vị này nhận được thông tin tàu Vanden thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải biển Hồng Gai.
Cùng với 19 thuyền viên Việt Nam trên hành trình chở 5.800 mét khối gỗ.
Từ cảng Rabon, Papua New Guinea về Cần Thơ.
Gặp thời tiết xấu đã bị hỏng máy, tàu nghiêng 15 độ khiến cho các thuyền viên phải rời tàu xuống phao bè.
Tuy nhiên, thông tin liên lạc đã bị gián đoạn ngay sau đó.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Đã khẩn cấp huy động các phương tiện đi tìm kiếm cứu nạn thuyền viên tàu Văn Đần.
Cho đến 23 giờ ngày hôm qua, tàu Rapallo quốc tịch Liberia đã phát hiện và cứu được 4 thuyền viên mặc áo phao của tàu Vanden.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã hướng dẫn tàu các biện pháp sơ cấp cứu ban đầu thuyền viên.
Đồng thời tiến hành khai thác trực tiếp nạn nhân được cứu.
Được biết tất cả 19 thuyền viên đã rời tàu do sóng to gió lớn cho nên một số thuyền viên chưa lên được phao bè.
Từ 4 giờ 42 phút cho đến 7 giờ 30 phút ngày hôm nay, tàu SAR 413 đã phát hiện và cứu được 5 thuyền viên đang trôi giạt trên xuồng cứu sinh và phao bè.
Hiện Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam tiếp tục điều phối lực lượng tại hiện trường.
Triển khai hoạt động tìm kiếm 10 thuyền viên còn mất tích, đồng thời báo cáo Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn tiếp tục chỉ đạo huy động thêm lực lượng phương tiện tham gia.
Đề xuất điều động máy bay tham gia tìm kiếm cứu nạn kịp thời.